Từ ngày mai miền Nam sẽ bước vào một đợt chiều cường.
Mực nước đỉnh chiều tại các trạm vùng hạ liêu sông Sài Gòn, Đồng Nai tiếp tục lên theo kỳ chiều cường.
Và đạt đỉnh vào khoảng ngày 30 tháng 9, mùng 1 tháng 10.
Đỉnh chiều trong đợt này có khả năng đạt mức như sau.
Tại trạm Phú An và Nhà Bè lên mức 1,6 cho đến 1,65 m, cao hơn báo động 3 từ 0,1 cho đến 0,15 m.
Và thời gian xuất hiện đỉnh chiều sẽ là từ 5 cho đến 7 giờ.
Đỉnh chiều buổi chiều thấp hơn ở mức 1,55 cho đến 1,6 m, cao hơn mức báo động 3 từ 0,05 cho đến 0,1 m.
Và thời gian xuất hiện sẽ là từ 16 cho đến 18 giờ.
Mực nước cao nhất ngày vùng hạ lưu Sài Gòn, Đồng Nai còn duy trì ở mức trên báo động 2.
Từ nay cho đến hết ngày hai tháng mười, sau đó xuống nhanh.
Trong khi chiều cường được dự báo đang lên nhanh thì trong chiều và tối mai.
Dưới tác động của nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Ở khu vực Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng.
Khu vực miền Đông Nam Bộ và cả thành phố Hồ Chí Minh vẫn có khả năng xuất hiện mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông.
Mưa rông xuất hiện đúng thời điểm chiều cao có thể gây ra tình trạng ngập úng diện rộng.
Còn với khu vực Tây Nguyên, ảnh hưởng của nhiễu động gió đông trên cao không còn nhiều.
Trong đêm nay và ngày mai, ở Tây Nguyên chỉ còn có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng nhẹ lên mức là 29 cho đến 31 độ.
Còn Nam Bộ tiếp tục duy trì mức nhiệt là từ 31 cho đến 33 độ.
Với các tỉnh miền Trung, thời tiết của ngày cuối tuần sẽ tương đối dễ chịu.
Đời gió đông, nguyên nhân gây ra những cơn mưa ở miền Trung không còn hoạt động mạnh.
Trong đêm nay, nó chỉ còn gây mưa rào và rông ở một vài nơi.
Sang ngày mai, buổi sáng ở miền Trung trời vẫn còn có mây nhiều.
Nhưng sau 9 giờ nắng sẽ xuất hiện, nhưng cường độ nắng không mạnh.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở miền Trung sẽ phổ biến ở mức là từ 32 cho đến 33 độ.
Trong khi độ ẩm trong không khí duy trì mức là từ 75 cho đến 78.
Nên sẽ không xảy ra tình trạng hanh khô như các tỉnh miền Bắc.
Còn với khu vực Bắc Bộ, khối không khí lạnh khô đã và đang suy yếu.
Nhưng mức độ suy yếu rất chậm.
Vì thế trong đêm nay ở miền Bắc thời tiết chủ đạo vẫn là ít mây.
Nền nhiệt đêm ở khu vực vùng núi phía Bắc sẽ duy trì trong khoảng là từ 18 cho đến 20 độ.
Sang ngày mai, cả miền Bắc trời vẫn còn nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng là từ 32 cho đến 34 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là từ hai mươi sáu.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi, gió bắc đến tây bắc cấp bốn.
Nhiệt độ là 27 cho đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.